Công an phường Kim Liên, quận Đống Đa, Hà Nội đang vào cuộc xác minh điều tra vụ việc.
Một cô gái trẻ bị một kẻ biến thái lao vào sàm sỡ trong đêm.
Theo hình ảnh từ camera ghi lại vào thời điểm xảy ra sự việc là khoảng 0 giờ 22 phút ngày 28 tháng 6.
Tại khu nhà trọ trên phố Đông Tác, phường Kim Liên, quận Đống Đa.
Thời điểm xảy ra sự việc, do biết có camera nên đối tượng này đã kéo áo che mặt tránh lộ diện.
Hình ảnh camera cho thấy sau khi lao vào tầng 1 nơi cô gái đang cất xe máy.
Đối tượng này thực hiện hành vi khống chế, sàm sỡ cô gái trẻ.
Bị phản kháng mạnh, sau khoảng 30 giây, đối tượng bỏ chạy.